Tại Đà Nẵng, hệ thống y tế ngoài công lập trên địa bàn thành phố liên tục phát triển cả về số lượng lẫn quy mô, loại hình và đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe của người dân trên địa bàn.
Để có thể bảo đảm công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động y tế tư nhân, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã tăng cường tuyên truyền, phổ biến và hướng dẫn việc thực hiện các quy định của pháp luật về khám chữa bệnh.
Hiện tại trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có hơn 750 cơ sở y tế tư nhân. Sự ra đời và hoạt động của hệ thống y tế tư nhân có phần đa dạng hóa các loại hình y tế phục vụ, chăm sóc sức khỏe nhân dân, tạo công ăn việc làm cho người lao động.
Để bảo đảm công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động y tế tư nhân, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng thường xuyên đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến, hướng dẫn việc thực hiện các quy định của pháp luật về khám chữa bệnh, tổ chức các khóa bồi dưỡng, đào tạo liên tục về các quy chế chuyên môn, tập huấn kỹ năng thực hành cho các cơ sở khám chữa bệnh tư nhân trên địa bàn, tăng cường quản lý người hành nghề, đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra theo kế hoạch hoặc đột xuất, xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật về khám bệnh chữa bệnh.